Thưa quý vị, liên quan tới những sai phạm tại quán karaoke XO trên đường Trường Chinh, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây thì Công an thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất quá trình điều tra.
Theo đó, Phúc XO cùng với 7 người khác bị đề nghị truy tố về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào rạng sáng ngày 10 tháng 4 năm 2019, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Phối hợp với các đơn vị liên quan ập vào quán karaoke XO Paraon.
Tại 5 phòng, công an đã phát hiện nhiều người sử dụng ma túy.
Khám xét tủ cá nhân của hai nữ tiếp viên, tổ công tác phát hiện có thuốc lắc.
Làm việc với công an, các nhân viên khai Phúc XO cấm việc mua bán ma túy.
Nhưng nếu khách có nhu cầu sử dụng thì cung cấp dịch vụ.
Theo kết luận điều tra, Phúc khai nhận để tăng khách.
Tăng thu nhập, Phúc cho phép khách dùng ma túy.
Công an xác định trong các cuộc họp, Phúc chỉ đạo không bán ma túy.
Không mua cho khách, nhưng nếu khách có mang vào mà muốn dùng.
Thì phải cung cấp dụng cụ để lấy tiền phụ thu.
Còn trong sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Cũng đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án trùm gỗ lậu Phượng Dâu.
Cùng với 24 bị cáo trong đường dây khai thác vận chuyển gỗ lậu quy mô lớn.
Trên địa bàn hai tỉnh là Đắk Lắc và Đắk Nông.
Trong đó có 7 bị can.
Nguyên là cán bộ kiểm lâm, trưởng trạm quản lý bảo vệ rừng.
Cùng bị đưa ra truy tố với Phượng Dâu.
Theo cáo trạng, lợi dụng việc mua đấu giá lô đất gỗ.
Hơn 643 mét khối trong vườn quốc gia York Don của Sở Tài chính Đắk Lắk.
Trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2017 đến ngày 27 tháng 4 năm 2017.
Phan Hữu Phượng tức là Phượng Dâu và Nguyễn Thành Kiệt.
Đã chỉ đạo các đối tượng tổ chức khai thác, mua bán, vận chuyển.
Hơn 632 mét khối gỗ bất hợp pháp có giá trị hơn 3,1 tỷ đồng trong khu vực vườn quốc gia York Don thuộc tỉnh Đắk Lắk về huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông để.
theo cáo trạng lợi dụng việc mua đấu giá lô đất gỗ

theo cáo trạng lợi dụng việc mua đấu giá lô đất gỗ
Sẽ cập nhật diễn biến thông tin về phiên xét xử trong các bản tin sau. Thưa quý vị, sau khi củng cố chứng cứ và hồ sơ vụ án, ngày hôm qua 16 tháng 9,
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã tống đạt các quyết định của Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Về khởi tố bắt tạm giam nhóm đối tượng gồm 5 người Trung Quốc và một người Việt Nam.
Để điều tra và xử lý về hành vi giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Trước đó, tối ngày 13 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Công an quận Sơn Trà.
Bất ngờ tiến hành kiểm tra tại số nhà 31 Lê Minh Trung, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện 5 người Trung Quốc và một người Việt Nam đang sử dụng điện thoại di động và máy tính xách tay.
Quay cảnh nam nữ đang quan hệ tình dục và livestream trên mạng xã hội Trung Quốc.

Trương Huệ Mẫn, Tưởng Đăng Quân, Phương Tuấn Kiệt, Đới Hồng Hy, Lưu Tiểu Di và một đối tượng người Việt Nam là Sầm Thị Sang.
Từ tháng 2 năm 2019, Sầm Thị Sen thuê căn nhà số 31 Lê Minh Trung để ở cùng với bạn trai tên là Trương Huệ Mẫn.
Tại đây, Sang cùng với nhóm đối tượng người Trung Quốc này tổ chức quay trực tiếp các video, clip đồi trụy, kích dục, quan hệ tình dục để tung lên mạng Internet.
Bên cạnh đó, Sen đăng thông tin tuyển người làm việc lên các nhóm mạng.

tại đây sang đăng thông tin tuyển người làm việc lên các nhóm mạng trương huệ mẫn tưởng đăng quân phương tuấn kiệt đới hồng hy lưu tiểu di và một đối tượng người việt nam là sâm thị sang